Ngày mai, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Trần Thị Ngọc Trinh.
Còn gọi là người mẫu Ngọc Trinh, 34 tuổi, và bị cáo Trần Xuân Đông, 36 tuổi.
Phiên tòa được xét xử công khai do thẩm phán Nguyễn Anh Tuấn làm chủ tọa, dự kiến diễn ra trong một ngày.
Ngoài hai bị cáo, tòa án cũng triệu tập 7 người có quyền và nghĩa vụ liên quan.
Trần Thị Ngọc Trinh bị xét xử về tội gây dối trật tự công cộng.
Còn bị cáo Trần Xuân Đông bị xét xử về hai tội gây rối trật tự công cộng và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo hồ sơ, vào ngày 6 tháng 10 năm 2023, dù không có giấy phép lái xe hạng A2.
Nhưng Ngọc Trinh vẫn cùng Trần Xuân Đông tổ chức thực hiện hành vi điều khiển xe mô tô phân khối lớn.
Với các động tác nguy hiểm phản cảm, cho quay video rồi đăng lên mạng xã hội.
qua điều tra cơ quan công an còn xác định liên quan đến xe mô tô biển kiểm soát năm mươi chín a ba mười một nghìn năm trăm tám mươi tám
Bị can Đông đã xuất trình giấy chứng nhận đăng ký số là 122678 là giả.
Người này thừa nhận mặc dù biết giấy chứng nhận đăng ký xe mô tô là giả.
Nhưng vì thấy xe giá rẻ nên vẫn cố ý mua về để sử dụng.